Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu và lệch đông.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành.
Ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục chỉ có mưa vài nơi.
Và rét nhẹ vào lúc đêm.
Sáng sớm thì có sương mù, nền nhiệt tăng dần.
Giao động là từ 17 đến 26 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới phổ biến là ít mưa.
Đêm và sáng sớm thì rét nhẹ và có sương mù rải rác.
với nền nhiệt cao nhất trong ngưỡng là từ 25 đến 27 độ.
Dự báo xa hơn phải đến ngày 29.
Khi mà khối không khí lạnh được tăng cường.
Thì tại Bắc Bộ mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Cùng nền nhiệt giảm đi đáng kể.
Khu vực Trung Bộ trong 3 ngày tới.
Do vẫn chưa có hình thế thời tiết đặc biệt nào tác động.
Nên thời tiết cũng tương đối là ổn định.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Thời điểm đêm và sáng sớm thì có thể có sương mù xuất hiện rải rác.
Mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Tập trung ở phía bắc khu vực.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngưỡng là từ 24 đến 28 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết không có nhiều biến động.
Phổ biến là có mưa vài nơi, ngày nắng.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động sản xuất và kinh doanh của người dân.
Trong những ngày giáp Tết âm lịch.
Với mức nhiệt trưa chiều đạt ngưỡng là từ 29 đến 31 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên tiếp tục trong thời kỳ mùa khô.
Phổ biến là ít mưa, ngày nắng và độ ẩm ban ngày ở mức khá thấp.
Do điều kiện địa hình nên tại Tây Nguyên.
Mức nhiệt về đêm vẫn ở ngưỡng rét.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 16 đến 30 độ.
Và điểm dừng chân cuối cùng là khu vực Nam Bộ.
Tại đây thời tiết cũng ít mưa trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi 34 độ như là ở Bình Dương, Đồng Nai.